Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết hiện còn gần 200 khách du lịch chưa thể rời khỏi thành phố.
Trước khi tiến hành giãn cách xã hội.
Hiện tại thì chính quyền địa phương đã bố trí khách sạn, tạo mọi điều kiện tốt nhất cho du khách.
Trong 2 ngày qua, nhiều công ty du lịch đã kết hợp với các công ty vận tải.
Hãng hàng không đưa đoàn khách của mình trở về nhà.
Đối với những du khách bị kẹt lại tại Đà Nẵng.
Sở Du lịch thành phố đang phối hợp với các khách sạn và Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Hỗ trợ tối đa cho du khách về chỗ ở và sắp xếp thời gian đưa du khách về nhà sớm nhất có thể.